Bộ Tư pháp Nga đã thêm Meta, công ty chủ sở hữu mạng xã hội Facebook vào danh sách các tổ chức cực đoan.
Trong khi đó, Mỹ đã cấm bán thiết bị của Huawei ZTE vì rủi ro an ninh quốc gia.
Thông tin chi tiết trong cụm tin quốc tế.
Nga đã hạn chế quyền truy cập vào Facebook và Instagram như một phần của chiến dịch.
Chống lại các nền tảng truyền thông xã hội phương Tây liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine.
Trước đó, cơ quan giám sát tài chính Nga Rosfinmonitoring đã xếp tập đoàn Meta của Mỹ.
Sở hữu hai mạng xã hội Facebook và Instagram vào danh sách những kẻ cực đoan và khủng bố.
Lệnh cấm đi kèm yêu cầu các ngân hàng đóng băng quỹ cho các công ty trong danh sách này.
Và tạm ngừng dịch vụ đối với tài khoản của họ.
Hiện Meta chưa đưa ra bình luận liên quan đến vụ việc trên.
Cùng ngày, Ủy ban Truyền thông Liên bang Mỹ cho biết rằng cơ quan này đã thông qua các quy định cuối cùng.
Về việc cấm bán hoặc nhập khẩu thiết bị viễn thông của Huawei và ZTE.
Nguyên nhân là vì thiết bị viễn thông của Huawei và ZTE gây ra rủi ro.
Không thể chấp nhận được đối với an ninh quốc gia của nước Mỹ.
Đây là động thái cấm mới nhất của Mỹ đối với các hãng sản xuất thiết bị viễn thông của Trung Quốc.
Huawei từ chối bình luận và ZTE đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận.